Phạm vi toàn quốc. Đặc biệt, lực lượng Công an Nhân dân đã chỉ đạo đẩy nhanh tiến độ điều tra các vụ án kinh tế, tham nhũng đặc biệt nghiêm trọng, phức tạp thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng theo dõi, đạt được những kết quả rõ nét, được coi là điểm sáng trong công tác phòng chống tham nhũng thời gian gần đây.
Nhiều vụ việc, vụ án tham nhũng, kinh tế nghiêm trọng, kể cả những vụ việc tồn tại từ nhiều năm trước đã được phát hiện, điều tra, xử lý nghiêm minh, công khai, đúng pháp luật, được nhân dân rất hoan nghênh, đồng tình ủng hộ.
Cùng với đó, triển khai nhiều kế hoạch, biện pháp nghiệp vụ, tăng cường nắm tình hình, phát hiện, đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm như tội phạm kinh tế, tội phạm với chức vụ, tội phạm trong lĩnh vực công nghệ thông tin, viễn thông, tội phạm ma túy, góp phần giữ vững ổn định chính trị, bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, đóng góp tích cực, hiệu quả vào nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, đối ngoại của đất nước.
Chiều nay tại Hà Nội, Thượng tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp ngài Kim Do Hyun, Đại sứ Hàn Quốc tại Việt Nam.
Chúc mừng ngài đại sứ bắt đầu nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, kể từ ngày hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao tới nay, quan hệ hợp tác giữa hai nước đã đạt được những bước tiến mạnh mẽ dựa trên sự tin cậy, hiểu biết lẫn nhau, phát huy lợi ích tương đồng, nâng cao hiệu quả hợp tác, nỗ lực hướng tới tương lai của chính phủ và nhân dân hai nước.
Việt Nam Hàn Quốc.
Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao sự ủng hộ, giúp đỡ tích cực của Đại sứ quán Hàn Quốc tại Việt Nam, làm cầu nối hữu nghị, tăng cường thúc đẩy quan hệ giữa hai nước.
Hy vọng rằng trên cương vị công tác mới, ngài đại sứ sẽ tiếp tục có những đóng góp cho sự phát triển mối quan hệ hợp tác tốt đẹp giữa hai nước, cũng như giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan hữu quan của Hàn Quốc, góp phần quan trọng vào công cuộc đảm bảo an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội của mỗi nước, đồng thời tạo điều kiện cho công dân Việt Nam sang làm việc tại Hàn Quốc.
Chân thành cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp, Đại sứ Kim Do Hyun nhấn mạnh quan hệ Việt Nam Hàn Quốc là quan hệ đối tác và không thể tách rời, khẳng định trên cương vị mới sẽ cố gắng hết sức để vun đắp và thúc đẩy mối quan hệ giữa hai nước lên tầm cao mới.
Đại sứ cũng hy vọng rằng Bộ Công an Việt Nam sẽ tiếp tục giúp đỡ, đảm bảo an ninh, an toàn cho những doanh nghiệp cũng như công dân Hàn Quốc đang sinh sống và làm việc tại Việt Nam.
Cũng tại Hà Nội vào chiều nay, Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã.
Tổ chức buổi gặp mặt với lãnh đạo các cơ quan báo chí, xuất bản, điện ảnh trung ương nhân dịp đơn vị triển khai công tác theo mô hình tổ chức mới.
Tới dự buổi lễ có đồng chí Nguyễn Mạnh Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, quyền Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông, Phó trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và đại diện lãnh đạo Đài Truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng nói Việt Nam, Hội Nhà báo Việt Nam, lãnh đạo các vụ cục và cơ quan chức năng.
Tại buổi gặp mặt, Thiếu tướng Mai Văn Hà, Cục trưởng Cục Truyền thông Bộ Công an đã báo cáo tóm tắt chức năng, nhiệm vụ và tổ chức bộ máy của Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân là đơn vị trực thuộc Bộ Công an, được thành lập mới trên cơ sở hợp nhất 3 đơn vị cấp cục cũ là Báo Công an Nhân dân.
Nhà xuất bản Công an Nhân dân, Trung tâm Phát thanh Truyền hình Điện ảnh Công an Nhân dân và bổ sung nhiệm vụ quản lý nhà nước về báo chí xuất bản điện ảnh trong Công an Nhân dân.
Cục Truyền thông có chức năng là cơ quan ngôn luận và xuất bản của Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an, giúp Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an thống nhất quản nhân dân, có chức năng.

Cục trưởng Mai Văn Hà khẳng định với vị thế mới, khí thế mới, động lực mới, toàn thể cán bộ chiến sĩ, phóng viên, biên tập viên của cục sẽ không ngừng nỗ lực cố gắng phát huy truyền thống vẻ vang, Thay mặt lãnh đạo hiện báo công nhân dân tăng cường mở sáng tác sẽ không ngừng nỗ lực cố gắng. nêu cao tinh thần đoàn kết, phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và Bộ Công an tin tưởng giao phó. Trước khi sáp nhập thì có 28 phòng ban liên thông về vấn đề tài chính thế nào thì không phải.
Tuy nhiên, thời gian tới, đơn vị sẽ gặp không ít khó khăn thử thách cả về môi trường cạnh tranh và điều kiện cơ sở vật chất trang thiết bị.
Chính vì vậy, Cục Truyền thông Công an Nhân dân rất mong muốn tiếp tục nhận được sự quan tâm, theo dõi, lãnh đạo chỉ đạo, tạo điều kiện hỗ trợ của các bộ ban ngành và các cơ quan quản lý báo chí, Việt Nam trong gần 200 kênh truyền hình trưởng rất nhiều vấn đề bảo đảm trật tự an toàn xã hội và xây dựng độ chính trị, nghiệp vụ, đạo đức nghề nghiệp, điện ảnh trong công an. xuất bản điện ảnh ở Trung ương.
Phát biểu đại diện lãnh đạo các cơ quan ban ngành tới dự, đồng chí Nguyễn Mạnh Hùng, quyền Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông, gửi lời chúc mừng tới toàn thể cán bộ chiến sĩ Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Đồng chí khẳng định Bộ Thông tin và Truyền thông sẽ tiếp tục phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương làm tốt việc quản lý, chỉ đạo tuyên truyền của các cơ quan báo chí, trong đó có Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Sẽ tạo mọi điều kiện, hỗ trợ giúp đỡ đơn vị ứng dụng công nghệ thông tin, quản lý nội dung số, nâng cao chất lượng tuyên truyền của cục.
Phát biểu kết luận buổi gặp mặt, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Thứ trưởng Bộ Công an biểu dương những kết quả đã đạt được của Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Cảm ơn Ban Tuyên giáo Trung ương, Bộ Thông tin và Truyền thông, Đài Truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng nói Việt Nam, Hội Nhà báo Việt Nam. Mong muốn các đơn vị tiếp tục quan tâm hỗ trợ Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh, với tổ chức mới, Cục Truyền thông Công an Nhân dân có chức năng nhiệm vụ rất quan trọng.
Điều này đòi hỏi mỗi cán bộ chiến sĩ của đơn vị cần quán triệt và thực hiện tốt lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Báo chí là lực lượng xung kích trên mặt trận tư tưởng văn hóa, phát huy truyền thống, đổi mới phong cách, lề lối làm việc để tổ chức các mặt công tác thực sự hiệu lực, hiệu quả.
Tinh thần thì có lẽ là các đồng chí phải chủ động trên cơ sở đảm bảo những quy định, nhưng mà chúng ta làm sao đặt ra là phải cái công tác truyền thông, cái chức năng nhiệm vụ thì Bộ đã nêu rồi.
Nhưng có lẽ là còn phải đạt được mấy cái tốt này. Tôi thấy là một là phải quản lý tốt, hai là cái tham mưu tốt, cái thứ ba là sử dụng tốt các thông trên cơ sở như thế này. Đấy.
Và nhất là trong vấn đề hiện nay thì cái xuất hiện những cái loại công nghệ mới như thế.
Đồng chí Thứ trưởng cũng yêu cầu đơn vị nhanh chóng ổn định tổ chức, xây dựng khối đoàn kết thống nhất, hoàn thiện quy chế, quy trình, chế độ công tác.
Chủ động nắm bắt, ứng dụng thành quả của cách mạng 4.0.
Nghiên cứu có giải pháp về cơ sở hạ tầng công nghệ thông tin, truyền thông, xây dựng kênh truyền hình, điện ảnh, báo, nhà xuất bản Công an Nhân dân.
Sớm trở thành một trong các hệ thống truyền hình, sách báo điện tử hàng đầu của cả nước về đề tài an ninh trật tự.
Đặc biệt phải tăng cường phối hợp với công an các đơn vị địa phương, các bộ ban ngành, các cơ quan báo chí xuất bản, điện ảnh trung ương.
Để nắm bắt thông tin, định hướng xây dựng chương trình công tác, kế hoạch sản xuất, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ chính trị được giao.
Giảm thời gian chờ đợi và chi phí cho doanh nghiệp chính là thước đo hiệu quả trong triển khai cải thiện môi trường đầu tư và nâng cao năng lực cạnh tranh.
Đây là khẳng định của Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Trong chuyến giám sát thực hiện các giải pháp cải thiện môi trường đầu tư, nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia tại Cục Thuế và Cục Hải quan tỉnh Quảng Ninh.
Chủ tịch Trần Thanh Mẫn đánh giá cao việc hiện đại hóa ứng dụng công nghệ thông tin trong cải cách thủ tục hành chính tại Cục Thuế Hải quan thời gian qua.
Đã góp phần đưa Quảng Ninh dẫn đầu cả nước về cải cách thủ tục hành chính và chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh.
Đến nay, 100% doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh đã đăng ký thực hiện khai và nộp thuế điện tử.
Thời gian thông quan đối với hàng hóa nhập khẩu giảm xuống còn 28 giờ, hàng hóa xuất khẩu giảm còn 6 giờ.
Tuy nhiên hiện vẫn phát sinh một số chi phí cho doanh nghiệp, quá trình thanh kiểm tra chuyên ngành hoàn thuế nhập khẩu giá trị gia tăng còn vướng mắc.
Để tạo đột phá trong cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh của tỉnh.
Chủ tịch Trần Thanh Mẫn đề nghị Cục Thuế Hải quan Quảng Ninh tiếp tục đơn giản hóa các thủ tục hành chính.
Nhằm giảm tối đa thời gian đi lại và chi phí cho doanh nghiệp.
Ra soát, đề xuất các quy định của pháp luật liên quan đến lĩnh vực hải quan, thuế.
Kiến nghị cơ quan có thẩm quyền đưa ra giải pháp tháo gỡ, tạo môi trường thuận lợi cho doanh nghiệp phát triển.
Qua đó tăng thu ngân sách, thúc đẩy kinh tế của Quảng Ninh phát triển nhanh và bền vững.
Thông tin mới nhất về siêu bão Mangkhut.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, vào hồi 19 giờ ngày hôm nay.
Vị trí tâm siêu bão Mangkhut ở vào khoảng 17,4 độ.
Vĩ Bắc 124,1 độ Kinh Đông, cách đảo Luzon, Philippines khoảng 150 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm siêu bão mạnh cấp 17, tức là từ 200 đến 220 km một giờ, giật trên cấp 17.
Dự báo trong 24 giờ tới, siêu bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 25 km.
Như vậy, khoảng trưa và chiều ngày mai, siêu bão sẽ đi vào khu vực đông bắc của Biển Đông.
Do ảnh hưởng của bão, từ đêm nay ở vùng biển Đông Bắc Biển Đông sẽ có mưa bão và gió mạnh dần lên cấp 11, cấp 12.
Từ sáng mai 15 tháng 9 tăng lên cấp 14, cấp 15, giật trên cấp 17, biển động dữ dội.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, vùng gió mạnh từ cấp 6 trở lên, phía Bắc vĩ tuyến 15,0 độ Vĩ Bắc, phía Đông kinh tuyến 114,0 độ Kinh Đông.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cũng cảnh báo từ ngày 17 đến 19 tháng 9, hoàn lưu bão sẽ gây mưa rất to cho Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ từ 200 đến 300 mm, vùng núi phía Bắc có nơi trên 300 mm.
Tây Bắc Bộ và Thanh Hóa từ 100 đến 200 mm.
Trước tính chất nguy hiểm của cơn bão này, trong cuộc họp khẩn vào chiều ngày hôm nay, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng đã chỉ đạo các địa phương phải trang bị phương tiện vật tư, phải đảm bảo an toàn cho người dân và học sinh.
Cùng tham dự cuộc họp khẩn có ông Nguyễn Xuân Cường, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, các bộ ban ngành có liên quan.
Và 27 tỉnh thành phố có ảnh hưởng của bão Mangkhut cùng tham gia họp trực tuyến.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, hiện nay trên thế giới có 9 cơn bão đang hoạt động, trong đó bão Mangkhut là mạnh nhất với sức gió hiện tại đạt cấp 5, cấp lớn nhất trong thang bảng quốc tế.
Mạnh hơn bão Harvey đổ bộ vào nước Mỹ gây thiệt hại nghiêm trọng năm 2000.
Dự báo khả năng các địa phương khu vực Bắc Bộ, Thanh Hóa, Nghệ An nằm trong vùng ảnh hưởng trực tiếp của cơn bão.
Đến trưa chiều ngày 17 tháng 9, bão Mangkhut sẽ đổ bộ vào đất liền các khu vực nói trên.
Thậm chí, rìa nam của cơn bão có thể ảnh hưởng tới các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị.
Khi vào Biển Đông, bão di chuyển tương đối nhanh, 25 km trên một giờ.
Trước tính chất nguy hiểm của cơn bão này, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng chỉ đạo các địa phương phải khẩn trương lên kịch bản để ứng phó. Và rà soát tất cả.
Du lịch và đảm bảo an toàn cho khách du lịch, du lịch trên biển.
Thứ hai là đảm bảo an toàn cho các công trình xây dựng, đặc biệt là những trường học, những bệnh viện.
Rồi những trụ sở các cơ quan, rồi những cái công trình cột tháp vân vân thì đều phải được kiểm tra lại.
Đặc biệt, khu vực miền núi phía Bắc, các tỉnh Đông Bắc cũng là những vùng sẽ chịu ảnh hưởng của cơn bão.
Vì vậy, các địa phương này phải lên phương án tổ chức di rời dân cư.
Đảm bảo thông tin liên lạc, chuẩn bị lương thực, thực phẩm, sẵn sàng phương tiện để khắc phục giao thông khẩn cấp.
Với các khu vực có nguy cơ bị chia cắt, tổ chức cắm biển cảnh báo tuần tra, canh gác với các khu vực ngầm tràn.
Và thứ hai là đối với các tỉnh miền núi thì sau bão thì mưa rất là lớn và dễ xảy ra lũ ống, lũ quét.
Cho nên phải rà soát lại tất cả những khu vực dễ sạt lở đất, dễ có lũ ống lũ quét để chủ động.
Chủ động sơ tán người dân ra khỏi những khu vực này.
Giảm thiểu những thiệt hại.
Cái việc này thì báo cáo với đồng chí là trong thời gian vừa qua thì nhiều địa phương làm rất là tốt.
Như là Yên Bái, như một số địa phương làm rất là tốt.
Hiện nay, theo thống kê của các tỉnh trong khu vực từ Quảng Ninh đến Thanh Hóa.
Có 7.886 tàu thuyền đánh bắt hải sản, chủ yếu hoạt động trong Vịnh Bắc Bộ và vùng biển phía Nam vĩ tuyến 18.
Các địa phương này phải nhanh chóng kêu gọi tất cả các tàu thuyền về nơi tránh trú an toàn.
Dự kiến trong ngày mai.
Thủ tướng Chính phủ, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Sẽ cùng các đơn vị đi kiểm tra tại một số địa phương trọng yếu.
Bản tin tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Qua công tác trinh sát, từ tháng 8 năm 2018, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Lạng Sơn đã phát hiện một nhóm đối tượng trú tại Lạng Sơn.
Móc nối cấu kết với các đối tượng ở khu vực Tây Bắc.
Hình thành đường dây mua bán vận chuyển ma túy.
Tỉnh, xuyên quốc gia, Công an tỉnh Lạng Sơn đã chỉ đạo phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Xác lập chuyên án để đấu tranh với nhóm đối tượng này.
Vào khoảng 6 giờ ngày 12 tháng 9, tại km 62+ 500 quốc lộ 1A.
Tổ công tác thuộc công an tỉnh Lạng Sơn tiến hành kiểm tra xe ô tô khách.
Biển kiểm soát 12B 477 đã phát hiện bắt quả tang Tô Minh Tiến.
Trú tại thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Mang theo 39 bánh heroin cùng nhiều đồ vật tài sản khác có liên quan.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Tiến thu giữ 600 triệu đồng.
Quá trình điều tra mở rộng, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn.
Đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Nông Thị Lan Anh.
Cùng chú tại thị trấn Đồng Đăng là mẹ đẻ của Tiến.
Các đối tượng bước đầu khai nhận đã ba lần thực hiện hành vi mua bán vận chuyển ma túy.
Với số lượng 64 bánh heroin.
Hiện vụ án đang được điều tra mở rộng để bắt giữ các đối tượng đồng phạm.
Ngày hôm nay.
Tại trụ sở Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Bình, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Đối với bị cáo Nguyễn Văn Túc, trú tại xã Đông La, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình.
Từ năm 2006, Nguyễn Văn Túc bị các đối tượng phản động vận động tham gia Đảng Dân Chủ 21.
Hội Dân oan nhóm dân chủ khối 8406 và được hỗ trợ vật chất, khích lệ tinh thần.
Nhằm tạo dựng Nguyễn Văn Túc thành ngọn cờ để tập hợp phát triển lực lượng.
Tiến hành các hoạt động chống phá Đảng, nhà nước.
Tháng 12 năm 2007, Nguyễn Văn Túc tham gia tuần hành biểu tình tại Hà Nội.
Trả lời phỏng vấn đài báo nước ngoài, viết và phát tán bài viết có nội dung xấu lên mạng Internet.
Ngày 16 tháng 8 và ngày 7 tháng 9 năm 2008, Nguyễn Văn Túc cùng 5 đối tượng treo khẩu hiệu.
Và giải truyền đơn phản động ở Hải Phòng và Hải Dương.
Vào ngày 10 tháng 9 năm 2008, Nguyễn Văn Túc đã bị cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam về tội tuyên truyền chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Sau đó đã bị Tòa phúc thẩm Tòa án Nhân dân tối cao tại Hà Nội xử phạt 4 năm tù giam.
Và phạt quản chế 3 năm tại địa phương.
Ngày 10 tháng 9 năm 2012, hết hạn án phạt tù trở về địa phương, Nguyễn Văn Túc tiếp tục hoạt động chống đối.
Liên tục vi phạm nghĩa vụ của người chấp hành án phạt quản chế, công khai thái độ chống đối.
Coi thường pháp luật, núp danh nghĩa tuyên bố sẽ đấu tranh vì dân chủ nhân quyền để chống đảng, chế độ.
Trước các hoạt động chống đối của Nguyễn Văn Túc trong tháng 8 và tháng 9 năm 2000.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thái Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân, khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt bị can tạm giam.
Và khám xét nơi ở đối với Nguyễn Văn Túc.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử không chấp nhận kháng cáo của bị cáo.
Giữ nguyên quyết định của bản án sơ thẩm.
Theo đó, tuyên phạt Nguyễn Văn Túc 13 năm tù giam về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Theo khoản 1 điều 79 Bộ luật Hình sự năm 1999, phạt bổ sung bị cáo 5 năm quản chế tại địa phương.
Nơi bị cáo cư trú trước khi phạm tội kể từ khi chấp hành xong hình phạt tù.
Liên quan đến vụ án giết người vứt xác phi tang để cướp xe taxi.
Ngày hôm nay, Công an huyện Lạc Sơn và Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hòa Bình cho biết.
Đã điều tra làm rõ thủ phạm gây ra vụ việc là Bùi Văn An, sinh năm 1997 và Bùi Văn Hiền, sinh năm 1999.
Cùng chú tại huyện Lạc Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Vào chiều ngày 6 tháng 9, bà Bùi Thị Hương, chú tại xã Yên Nghiệp đến công an huyện Lạc Sơn.
Trình báo về việc không liên lạc được với con trai là Bùi Văn Nam làm nghề lái taxi.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ điều tra.
Đến ngày 12 tháng 9 thì phát hiện chiếc xe taxi của con trai bà Hương xuất hiện tại một hiệu cầm đồ.
Trên đường Nguyễn Tuân, thành phố Hà Nội.
Tiếp tục xác minh đã làm rõ người cầm cố chiếc xe này là Bùi Văn An và Bùi Văn Hiền.
Lực lượng điều tra đã tiến hành bắt khẩn cấp Bùi Văn Hiền, còn Bùi Văn An đã nhanh chân tẩu thoát.
Tại cơ quan công an, Hiền đã khai nhận dùng dây thắt cổ anh Nam, sau đó mang xác nạn nhân lên khu vực thung nhuối.
Xã Tòng Đậu, huyện Mai Châu vứt xác phi tang.
Hiện công an tỉnh Hòa Bình đang huy động lực lượng truy bắt đối tượng Bùi Văn An về quy án.
Trong phần tiếp theo của bản tin, bắt đầu từ 0 giờ ngày 15 tháng 9, các nhà mạng viễn thông sẽ bắt đầu thực hiện.
Việc chuyển đổi đầu số cho các thuê bao 11 số sang 10 số.
Công tác chuẩn bị đã sẵn sàng.
Nhằm hỗ trợ chủ thuê bao một cách tốt nhất.
Hai miền Triều Tiên nhất trí việc giải giáp khu vực an ninh chung trước thềm hội nghị thượng đỉnh.
Nhằm giảm tình trạng căng thẳng quân sự.
Thưa quý vị và các bạn, bắt đầu từ 0 giờ ngày 15 tháng 9, tức là đêm nay.
Các nhà mạng sẽ bắt đầu thực hiện việc chuyển đổi đầu số cho các thuê bao 11 số sang 10 số.
Ước tính sẽ có khoảng 70 triệu thuê bao sẽ chịu sự tác động của kế hoạch này.
Và đến thời điểm hiện tại, các nhà mạng đều đã có lộ.

Và sẵn sàng triển khai các phương án kỹ thuật, phương án hỗ trợ chủ thuê bao một cách tốt nhất.
Là một trong những đơn vị có số lượng thuê bao chuyển đổi lớn nhất trong lần này.
Với hơn 43 triệu thuê bao 11 số đang hoạt động.
Viettel đã xây dựng hệ thống tổng đài mới với tốc độ chuyển đổi mã mạng.
Cho một thuê bao chỉ mất 300 mili giây.
Dự kiến việc chuyển đổi của nhà mạng này sẽ được thực hiện trong 9 đêm.
Trong đó số lượng thuê bao được chuyển đổi có thể lên đến 7 triệu thuê bao một đêm.
Chúng tôi đã thực hiện công tác chuẩn bị trong suốt thời gian là cỡ gần 4, hơn 3 tháng qua, gần 4 tháng để đảm bảo.
Sự chuyển đổi này diễn ra một cách êm đẹp.
Tức là nó bao gồm cái việc là tất cả các dịch vụ đi kèm của khách hàng phải được đảm bảo an toàn.
Tất cả các tài khoản của khách hàng, đặc biệt là thuê bao trả trước.
Phải được đảm bảo sử dụng liên tục và an toàn trong quá trình chuyển đổi.
Không tạo ra những gián đoạn dịch vụ.
Theo dự kiến, thời gian chuyển đổi của Mobifone là 18 ngày.
Từ ngày mai 15 tháng 9 đến mùng 2 tháng 10.
Vinaphone từ 15 tháng 9 đến 27 tháng 9.
Sau khi hoàn tất chuyển đổi, khách hàng vẫn có thể quay số song song cả đầu số mới và số cũ.
Cho đến hết ngày 14 tháng 11.
Tuy nhiên, lo ngại lớn nhất của nhiều khách hàng hiện nay.
Đó là việc cập nhật lại danh bạ điện thoại và xác nhận số thuê bao với ngân hàng.
Hay trên các ứng dụng OTT.
Bây giờ nếu mà tất cả các bên, các ngân hàng có thể tự động mà update được lại thì là tốt nhất.
Chứ nếu mà mình phải tự đi update tất cả các thứ số điện thoại lại thì cũng rất là mệt.
Để tạo điều kiện thuận lợi nhất cho chủ thuê bao.
Đến thời điểm này, các nhà mạng cũng đã có các phương án hỗ trợ.
Trong đó, các nhà mạng hiện đã cập nhật tính năng hỗ trợ đồng bộ danh bạ trên các ứng dụng.
Để người dùng có thể dễ dàng chuyển đổi danh bạ.
Viettel có những cái công cụ trên online để hỗ trợ khách hàng, đó là cái ứng dụng.
Viettel thì khách hàng hoàn toàn có thể dùng cái này để mà chuyển đổi.
Từ các cái trong danh bạ mình, các thuê bao 10 số, 11 số thành 10 số.
Và đặc biệt là cái này chúng tôi cũng để mở để tất cả các thuê bao các mạng.
Có thể sử dụng ứng dụng MyViettel cho cái việc chuyển đổi của mình.
Ngoài ra thì các cái cửa hàng Viettel các cái cũng mở cửa để hỗ trợ các khách hàng.
Khi mà cần đến sự chuyển đổi danh bạ.
Bên cạnh đó, một số ngân hàng và ứng dụng OTT cũng đã chủ động đưa ra những phương án hỗ trợ khách hàng có thể dễ dàng.
Cập nhật lại số điện thoại như đăng ký online hoặc tự động chuyển đổi.
Theo đó, hạn chế tối đa ảnh hưởng của việc chuyển đổi đầu số lần này.
Đến hoạt động của các chủ thuê bao 11 số hiện nay.
Xung quanh sự việc lịch học lạ của trường tiểu học Chu Văn An, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Mà truyền hình Công an Nhân dân đã phản ánh. Với lịch học luân phiên 4 ngày một tuần.
Đã khiến cho cuộc sống của nhiều gia đình có con học tại trường bị đảo lộn.
Và đến chiều ngày hôm nay, đại diện nhà trường và Phòng Giáo dục và Đào tạo quận Hoàng Mai.
Đã cung cấp thông tin cụ thể cho báo chí.
Nêu phương án thay thế lịch học luân phiên.
Do cơ sở vật chất trường lớp không đủ đáp ứng.
Nên ngay từ đầu năm học, Phòng Giáo dục và Đào tạo quận Hoàng Mai.
Đã nghiên cứu kỹ về mô hình học cho trường tiểu học Chu Văn An.
Và có đưa ra nhiều phương án.
Việc học luân phiên là phương án tối ưu nhất tại thời điểm này.
Đối với trường tiểu học Chu Văn An.
Tuy nhiên, với mô hình học này đã khiến cho nhiều gia đình.
Phải đau đầu tìm chỗ gửi con.
Có gia đình đã phải tốn khoản tiền không nhỏ để đưa con đi học thêm.
Trước tình hình này, đại diện phòng giáo dục quận Hoàng Mai cho biết.
Đã có phương án thay thế lịch học lại đó.

Thì chúng tôi đã xin ý kiến chỉ đạo của sở, của Ủy ban nhân dân quận.
Quyết định cho học sinh của trường tiểu trung Văn tất cả các khối lớp.
Học với mô hình một buổi trên ngày.
Và khối 1, khối 2 sẽ học vào các buổi sáng từ thứ hai đến thứ sáu.
Hàng tuần. Khối 3, 4, 5 sẽ học vào các buổi chiều từ thứ hai đến thứ sáu.
Và lịch này sẽ được tổ chức thực hiện bắt đầu từ ngày 17 tháng 9 năm 2018.
Tuy nhiên, với mô hình học một buổi một ngày.
Thì học sinh khối 1, 2 sẽ học các buổi sáng.
Học sinh khối 3, 4, 5 sẽ học các buổi chiều.
Bắt đầu áp dụng từ ngày 17 tháng 9 năm 2000.
Điều này khiến cho nhiều phụ huynh phải bất ngờ.
Theo nhiều phụ huynh, việc thay thế lịch học như thế này.
Cũng không khác lịch học luân phiên là bao.
Cái khó vẫn đang dồn về phía phụ huynh. Mà lứa buổi như thế thì lại.
Trường tiểu học Chu Văn An, Hoàng Mai quá tải và dồn lịch.
Không phải là duy nhất của ngành giáo dục Hà Nội.
Phải chăng đó là hệ quả của việc thiếu trách nhiệm?
Trong nắm sát tình hình biến động dân số.
Các em từ khi sinh ra đến khi cắp sách tới trường.
Có quãng thời gian rất dài là 6 năm.
Chứ không phải là sinh ra rồi đi học ngay.
Vậy 6 năm đó, ngành giáo dục không tính toán số lượng học sinh.
Để bố trí trường lớp.
Đến khi các em đến trường thì mới tá hỏa là quá tài và trở tay không kịp.
Qua vụ việc trên, ngành giáo dục Hà Nội.
Cũng nên có giải pháp tăng cường trường lớp.
Có thể là thuê phòng học cho các em.
Chứ không nên để phụ.